Ngày 23 tháng 11 tại huyện Cao Phong, tỉnh Hòa Bình đã tổ chức khai mạc lễ hội Cam Cao Phong lần thứ 5.
Và hội trợ thương mại huyện Cao Phong với chủ đề Hương sắc đất Mường.
Lễ hội Cam Cao Phong lần thứ 5 với sự tham gia của gần 100 gian hàng trưng bày.
Và bán các sản phẩm cam, quýt, bưởi các loại của huyện Cao Phong.
Các sản phẩm nông lâm sản, thủ công mỹ nghệ, ẩm thực của các địa phương trong tỉnh và các tỉnh vùng Tây Bắc.
Đặc biệt trong lễ hội năm nay có hai gian hàng trưng bày các sản phẩm nông nghiệp đặc trưng của tỉnh Đồng Tháp.
Đây là cơ hội tốt để giao lưu học hỏi kinh nghiệm trồng và chăm sóc cây nông nghiệp giữa hai miền.
Lễ hội Cam Cao Phong lần thứ 5 được diễn ra đến hết ngày 29 tháng 11.